Giai đoạn 2016-2020, tỉnh Phú Yên đầu tư gần 430 tỷ đồng thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững, hạn chế thấp nhất tình trạng tái nghèo.
Qua chương trình, các hộ nghèo đã được thụ hưởng đầy đủ các chính sách của Đảng và Nhà nước như xóa nhà tạm, phát triển kinh tế hộ và hỗ trợ bảo hiểm y tế.

các hộ nghèo đã được thụ hướng đầy đủ các chính sách của đảng và nhà nước như xóa nhà tạm phát triển kinh tế hộ và hỗ trợ bảo hiểm y tế